Như nhiều làng nghề khác, làng nghề truyền thống bánh khô mè ở phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đang tất bật vào vụ khi Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 sắp đến.
Không chỉ người sản xuất, người bán bận rộn mà khách hàng cũng tranh thủ mua sắm không kể trưa hay tối.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Hơn 30 năm qua, cơ sở sản xuất bánh khô mè bà Liễu Mẹ, đặc sản Đà Nẵng ở phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Luôn là một trong 10 cơ sở sản xuất bánh khô mè truyền thống có thương hiệu nổi tiếng.
Sản phẩm được chế biến và đóng gói theo quy trình hợp vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và luôn giữ được hương vị đặc trưng của vùng miền với những nguyên liệu sẵn có: gạo, mè, đường và gừng.
Chính vì vậy, bánh khô mè truyền thống nơi đây được người dân địa phương và du khách ưa chuộng. Hàng ngày cũng có mua bánh ở đây vì tôi thấy là bây giờ là cái hàng truyền thống người ta nghiêng về.
Nhờ nghề truyền thống, các cơ sở sản xuất bánh khô mè khác trong vùng cũng tạo công ăn việc làm cho nhiều thế hệ trong gia đình.
Vừa giải quyết việc làm cho nhiều phụ nữ trong khu vực với mức thu nhập ổn định.
Vào vụ Tết, những lao động thủ công này càng bận rộn hơn để tạo ra nhiều sản phẩm đáp ứng nhu cầu thị trường bánh kẹo Tết.
Tại Đà Nẵng.

vào vụ tết những lao động thủ công này càng bận rộn hơn để tạo ra nhiều phụ nữ trong khu vực với mức thu nhập ổn định
Và một số sản phẩm đặc trưng của người dân tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng trong thời gian tới.